Ngày 27 tháng 9 tại Hà Nội, Trường Đại học Ngoại thương đã tổ chức Ngày hội kết nối khởi nghiệp cho các nhóm khởi nghiệp tiềm năng có cơ hội tiếp cận với các chuyên gia cố vấn để hoàn thiện các dự án khởi nghiệp, thu hút được vốn đầu tư.
Các nhóm khởi nghiệp tiềm năng được lựa chọn từ hơn 200 nhóm khởi nghiệp sẽ được các chuyên gia, cố vấn, tư vấn, hỗ trợ đào tạo nâng cao các kiến thức quản trị kinh doanh.
Qua quá trình đào tạo, các chuyên gia sẽ đánh giá tính kiên trì, theo đuổi đam mê của các nhà sáng lập, đồng thời đánh giá tính khả thi kinh doanh của dự án, từ đó kết nối các nhà đầu tư trong và ngoài nước để thu hút vốn khởi nghiệp.